hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát hiện hơn 100 cô gái ăn mặc hở hang đang phục vụ khách và tiến hành kiểm tra hành chính. Trong khi đó, tại nhà hàng Hồng Phúc nằm trên đường Lê Hồng Phong, phường 3, quận 5.
Cơ quan chức năng phát hiện gần 20 cô gái trong trang phục khêu gợi đang hát karaoke cùng khách.
Khi kiểm tra, chủ nhà hàng này không xuất trình được giấy phép kinh doanh dịch vụ karaoke.
Cũng như hợp đồng lao động với các nhân viên.
Tương tự tại nhà hàng Vạn Đô nằm trên đường Trần Phú, phường 6, quận 5.
Hàng chục tiếp viên đang phục vụ cho khách.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ các nhà hàng này.
Về hàng loạt các lỗi vi phạm như kinh doanh karaoke không phép.
Không có hợp đồng với nhân viên nữ ngồi tiếp khách.
Các phòng không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.